Hội nghị thượng đỉnh các nước thành viên tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ diễn ra vào giữa tháng 7 tới tại Vilnius của Litva.
Một trong những nội dung trong chương trình nghị sự dự kiến sẽ là vấn đề Ukraine.
Và trong phát biểu vừa đưa ra thì Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã kêu gọi lãnh đạo các nước thành viên của NATO tập trung vào chủ đề tăng cường năng lực quân sự cho Kiev.
Nhà lãnh đạo Đức cũng cho biết một vấn đề quan trọng được nêu ra trong hội nghị thượng đỉnh sắp tới sẽ là mối quan hệ giữa Ukraine và NATO trong tương lai.
Thủ tướng Olaf Scholz lưu ý rằng Ukraine đã khẳng định mong muốn trở thành thành viên NATO kể cả khi xung đột đang diễn ra.
Và đó là lý do ông đề xuất hội nghị thượng đỉnh sắp tới của NATO ở Litva nên tập trung ưu tiên tăng cường năng lực cho Ukraine.
Ngoài ra, người đứng đầu chính phủ Đức cũng dự định phối hợp với các đối tác Liên minh châu Âu EU, nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 và NATO để đưa ra các cam kết an ninh dài hạn và hiệu quả.
Theo ông, điều này sẽ đảm bảo Ukraine nhận được hỗ trợ quân sự bền vững và sức mạnh kinh tế cần thiết.
Để tự bảo vệ.
Liên quan đến vấn đề quân sự, ông Scholz cũng cho biết từ năm 2024, Đức sẽ đáp ứng chỉ tiêu 2% GDP dành cho chi tiêu quốc phòng theo mức chung của NATO, sau nhiều năm có chi tiêu quốc phòng dưới mức này. Und ich appelliere an den wiedergewählten türkischen Staatspräsidenten Erdogan, den Diktateur nun freizumachen.